Thế giới này lại đang là hai nơi có lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Việt Nam hơn 5 năm qua, 43 lượt sĩ quan cá nhân và bệnh viện dã chiến đã có mặt tại những nơi gian khổ nhất của Nam Sudan và Trung Phi đã trở thành hành động thiết thực, góp phần khẳng định thông điệp Việt Nam là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Chuẩn bị và chỉ huy các lực lượng đang ở các cái phái bộ. Thì Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam là một cái cơ quan, một cái địa chỉ để chúng ta tăng cường hợp tác song phương và đa phương với các tổ chức quốc tế như là Liên Hiệp Quốc, ASEAN, EU và các cái quốc gia mà chúng ta có cái hợp tác về quốc phòng.
Trình độ và năng lực của những người lính mũ nồi xanh Việt Nam thể hiện trong quá trình tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã khiến vị thế của quân đội nhân dân Việt Nam được nâng cao.
Đặc biệt là trong công tác huấn luyện.
Đó là lý do để Liên Hợp Quốc đã chính thức chọn Việt Nam trở thành một trong bốn trung tâm huấn luyện lực lượng gìn giữ hòa bình đạt chuẩn của Liên Hợp Quốc.
Để triển khai các khóa huấn luyện trong chương trình hợp tác đối tác ba bên TPP tại khu vực châu Á Thái Bình Dương kể từ tháng 6 năm 2000.
Tôi cảm thấy đây là một điều rất vinh dự nhưng cũng đồng thời là một trách nhiệm rất lớn lao.
Tôi có nhiệm vụ là tới một đất nước.
Đang có nội chiến, cố gắng đóng góp công sức nhỏ bé của mình vào quá trình gìn giữ hòa bình ở đất nước bạn.
Tuy nhiên, một nhiệm vụ rất lớn lao nữa đó là tuyên truyền hình ảnh về đất nước, con người Việt Nam.
Cũng như là hình ảnh của người lính bộ đội Cụ Hồ đối với bạn bè quốc tế.
Vượt qua mọi khó khăn, nguy hiểm, gian khổ, tình yêu Tổ quốc.
Đối với những chiến sĩ mũ nồi xanh Việt Nam là họ nỗ lực bằng tất cả khả năng của mình.
Để Việt Nam có nghĩa là những điều tốt đẹp và đáng trân trọng trong lòng bạn bè quốc tế.
Để lá cờ đỏ sao vàng luôn được nhận ra và yêu quý dù ở bất cứ nơi đâu trên thế giới này.
Nhân tháng Việt Nam làm Chủ tịch Hội đồng Bảo an, hãy cùng chúng tôi nhìn lại những đóng góp của Việt Nam.
Trong hoạt động này cũng như những kế hoạch sắp tới trong tương lai.
Và vị khách mời tuần này của chúng ta là Thiếu tướng Hoàng Kim Phụng.
Cục trưởng Cục gìn giữ Hòa bình.
Mời quý vị cùng theo dõi. Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Thưa ông, trong thời gian vừa
Thì Việt Nam đã tích cực tham gia hoạt động của lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và được Liên Hợp Quốc cũng như là cộng đồng quốc tế đánh giá rất cao. Vậy thì trong thời gian tới, Việt Nam sẽ có thêm những đóng góp gì cho phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc? Kể từ ngày mà chúng ta phái khiển hai sĩ quan đầu tiên đi tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình ở phái bộ Nam Sudan ấy, đến nay thì đã hơn 5 năm. Chúng ta đã thu được những cái thành công rất là tích cực trong cái lĩnh vực mới mẻ này.
Quân đội được Bộ Chính trị, được Thủ tướng Chính phủ giao cho tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Bằng những quân nhân, bằng những trang bị phương tiện kỹ thuật và trang bị quân sự.
Để mà tham gia vào các hoạt động từ mức đơn giản là ở cấp cá nhân cho đến là cấp đơn vị.
Chúng ta đã phái khiển được 40.
Lượt sĩ quan tham gia ở hai phái bộ Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Trên cương vị là những sĩ quan tham mưu, quan sát viên quân sự, phân tích tình báo.
Và nhiều các cái vị trí cá nhân khác.
Đặc biệt là chúng ta đã cử hai cái bệnh viện dã chiến cấp 2 của chúng ta đi tham gia cái hoạt động ở Nam Sudan.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có cái cấp đơn vị như vậy.
Và chúng ta nhận được cái sự chào đón của nhân dân Nam Sudan.
Chúng ta nhận được cái sự đánh giá rất là cao của quan chức Liên Hợp Quốc.
Cũng như của phái bộ và của đặc biệt là của cái giới quân sự của các cái quốc gia tham gia cùng hoạt động của chúng ta ở tại địa bàn.
Sĩ quan của chúng ta có thế mạnh về cái khắc phục khó khăn.
Về cái tiếp xúc với cộng đồng và về chia sẻ những khó khăn với lại cái người dân nước sở tại.
Sĩ quan của chúng ta có năng lực để mà giải quyết với các cái kỹ năng mềm.
Trong cái vấn đề mà xử lý các cái cuộc xung đột hoặc là các cái kỹ năng mềm trong các cái lĩnh vực mà giải quyết cái hậu quả do cái xung đột ở địa phương gây ra.
Chúng ta được không chỉ là cái giới quan chức của Liên Hợp Quốc đánh giá cao.
Mà chúng ta còn được quan chức của địa phương.
Thậm chí là thứ trưởng, bộ trưởng và phó tổng thống của Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
mong muốn là chúng ta có thể giải quyết các kỹ năng mềm trong các vấn đề xử lý các cuộc xung đột hoặc là các kỹ năng mềm trong các lĩnh vực giải quyết hậu quả do xung đột ở địa phương gây ra

Cái hình ảnh bộ đội Cụ Hồ thông qua cái hoạt động này được lan tỏa và được khẳng định trong một môi trường đa phương.
Các sĩ quan của chúng ta hoàn toàn có đủ năng lực về chuyên môn.
Về độ nhạy cảm để xử lý các cái vấn đề phi truyền thống còn ở phái bộ.
Và đặc biệt là chúng ta có cái tính hội nhập.
Cũng như là cái khả năng để mà thể hiện được cái vị trí của những cái đại sứ của những cái nền của một nền văn hóa Việt Nam yêu chuộng hòa bình.
Và thể hiện được trách nhiệm của Việt Nam với lại cộng đồng quốc tế.
Trong cái thời gian tới ấy, thì trên cơ sở của những cái kết quả mà chúng ta đã đạt được.
Quân ủy Trung ương, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng đang chỉ đạo cho Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Tìm kiếm cái khả năng để mở rộng thêm các cái hình thức khác.
Ví dụ như là chúng tôi đang chuẩn bị một cái đội công binh 295 người.
Để chuẩn bị tham gia ở phái bộ nào đó mà khi mà Liên Hợp Quốc có nhu cầu.
Hay là chúng tôi đang chuẩn bị thêm các cái lực lượng như là lực lượng huấn luyện đào tạo này.
Lực lượng bảo vệ vòng trong này, lực lượng bộ binh đi canh gác.
Ngoài ra đấy thì sắp tới chúng tôi còn triển khai một đồng chí ở cái cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Ở tại trụ sở New York.
Thì đây là lần đầu tiên mà quân đội có một đồng chí mà đã qua 3 vòng thi.
Và trúng tuyển được Liên Hợp Quốc lựa chọn vào cái phòng đào tạo nhân lực.
Và sẽ làm việc ở Liên Hợp Quốc với cái nhiệm kỳ 1 năm và có thể kéo dài đến 2 năm.
Thì đây là một cái niềm tự hào và rất nhiều quốc gia mong muốn là có được những cái vị trí.
Ở trong cơ quan Liên Hợp Quốc.
Mà chúng ta đây là lần đầu tiên quân đội có được cái vị trí này.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã cử một đoàn để đi sang khảo sát ở Mali.
Với cái khả năng là tìm kiếm cái khả năng có thể triển khai được cái máy bay trực thăng vận tải.
Tôi cũng đã cố gắng tìm kiếm thêm cái khả năng để đưa các cái đơn vị khác.
Các cái binh chủng khác mà nó phù hợp với lại cái điều kiện của Việt Nam.
Phù hợp với lại cái năng lực của Việt Nam và nó theo cái yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Với cái mục đích là trong cái phạm vi của chúng ta mà cái khả năng của chúng ta.
Nhưng mà cũng phải phù hợp với lại cái đường lối đối ngoại chung của chúng ta.
Nhằm tôn vinh cái hình ảnh bộ đội Cụ Hồ ở cái môi trường đa phương.
Ở Nam Sudan, Cộng hòa Trung Phi hay bất cứ cái phái bộ nào của Liên Hợp Quốc.
Theo ông thì thách thức lớn nhất mà thời gian tới chúng ta phải đối mặt là gì?
Việt Nam cần phải cải thiện những gì để có thể hoàn thành sứ mệnh?
Gìn giữ hòa bình một cách xuất sắc nhất.
Để mà có thể hoàn thành được cái nhiệm vụ mà Quân ủy Trung ương, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng.
Giao cho Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam ấy, thì chúng tôi cho rằng.
Công tác chuẩn bị nhân lực cả cấp cá nhân cũng như đơn vị trong thời gian tới.
Là một cái nhiệm vụ then chốt.
Đây cũng là một cái khó khăn khi mà chúng ta đang vấp phải cái tình trạng.
Là trong quân đội thì cái số lượng sĩ quan giỏi về chuyên môn nghiệp vụ.
Thì này cái năng lực tiếng Anh lại chưa đáp ứng với đòi hỏi của Liên Hợp Quốc.
Vì vậy, ngay từ bây giờ, Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Đã đang phải phối hợp với rất nhiều các cơ quan trong Bộ Quốc phòng.
Để mà tuyển các đồng chí mà có năng lực.
Quân sự, có phẩm chất chính trị tốt, có sức khỏe phù hợp.
Và có hiểu biết về đường lối đối ngoại cũng như là luật pháp quốc tế.
Để tham gia vào lĩnh vực này.
Nhưng mà trước mắt là tăng cường cái năng lực tiếng Anh cho cái số sĩ quan này.
Bên cạnh đó đấy thì khi mà chúng ta mở rộng thêm các cái hình thức khác.
Các cái lực lượng khác, ví dụ như là lực lượng công binh.
Hay lực lượng bảo vệ ở vòng trong của các cái doanh trại của Liên Hợp Quốc ấy.
Thì chúng ta cũng phải đối mặt với là một thực tế là chúng ta phải tuyển chọn.
Và mở rộng thêm cái diện sĩ quan tham gia vào cái lĩnh vực này.
Thế khi mở rộng ra thì chúng ta phải huấn luyện và phải trang bị cho anh em.
Những cái kỹ năng mềm, kỹ năng tự bảo vệ mình và kỹ năng hoạt động.
Ở trong một cái môi trường đa quốc gia với lại nhiều các cái lực lượng.
Các cái lực lượng mà chúng ta mở rộng ấy, thì chưa có nhiều cái va chạm.
Trên cái lĩnh vực đối ngoại quốc phòng, trên cái lĩnh vực ngoại giao đa phương.
Hay là trong cái kỹ năng mềm.
Để xử lý với các cái hậu quả chiến tranh ở các cái nước mà có phái bộ.
Của Liên Hợp Quốc đang tồn tại.
Vì vậy nên là cái việc mà huấn luyện đào tạo, trang bị những cái kiến thức này.
Cho các cái lực lượng sắp tới. Tôi cho rằng đây là một cái nhiệm vụ rất là nặng nề.
Mà Quân ủy Trung ương đang đòi hỏi Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam phải tập trung.
Trên thực tế thì năm nước ủy viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thường chia rẽ về nhiều vấn đề, kể cả là trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình.
Vậy thì theo ông là với vai trò là một ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Như Việt Nam thì có thể đóng vai trò như thế nào để giải quyết những cái vấn đề?
Mà vẫn đang còn nhiều ý kiến khác nhau.
Chúng tôi rất hãnh diện là thông qua cái hoạt động quân sự của Bộ Quốc phòng chúng ta.
Đó là tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thì chúng ta đã đóng góp vào cái kết quả rất tích cực.
Đó là cái việc bỏ phiếu để bầu Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực.
của hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi
Thời gian tới thì chúng ta phải đối phó với lại rất là nhiều các cái thách thức.
Khi mà còn những ý kiến khác nhau của các quốc gia về cái việc tăng cường.
Mở rộng cái vai trò của các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Có một nhà nghiên cứu rất nổi tiếng ở Liên Hợp Quốc đã khẳng định rằng.
Liên Hợp Quốc không phải là đưa con người tới thiên đường.
Nhưng chí ít họ cũng làm cho con người.
Thoát khỏi cảnh địa ngục.
Tôi cho rằng đây là một chân lý và có lẽ là chúng ta phải phấn đấu.
Vì cái mục tiêu thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Vì cái sự hòa bình và khắc phục cái hậu quả của chiến tranh.
Ở các 14 cái phái bộ của Liên Hợp Quốc hiện nay.
Còn có nhiều tiếng nói khác nhau và thậm chí một số quốc gia.
Lại có ý định là cắt giảm các cái đóng góp của mình.
Đối với hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thì Việt Nam chúng ta ở một khía cạnh hoàn toàn ngược lại.
Trên cương vị là chủ tịch, khi mà chúng ta đảm nhiệm cái vị trí.
Ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Chúng ta đã khẳng định lại là chúng ta sẽ tích cực hơn.
Sẽ mở rộng thêm các lực lượng.
Sẽ mở rộng thêm các hình thức và các lĩnh vực.
Để tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Điều này cho thấy là Việt Nam cam kết mạnh mẽ đối với lại.
Cái mục tiêu chung, mục tiêu thiên niên kỷ mà Liên Hợp Quốc đã đặt ra.
Chúng ta ủng hộ mạnh mẽ 8 mục tiêu thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Và chúng ta thể hiện là một cái quốc gia có trách nhiệm.
Để mà đảm bảo, để mà gánh vác cùng với lại các cái quốc gia khác.
Cái nhiệm vụ chung của nhân loại đó là việc bảo vệ hòa bình thế giới.
Tôi cho rằng cái hình ảnh của Việt Nam ngày càng trở nên đẹp đẽ hơn.
Khi mà chúng ta có thêm những đóng góp, khi mà chúng ta mở rộng.
Sự tham gia của mình và mở.
Dụng lực lượng của mình trong khi mà còn có tiếng nói khác biệt.
Thì tôi cho rằng đây cũng là một cái tấm gương trong cái giai đoạn hội nhập.
Và rất nhiều quốc gia coi đây là một cái hình tượng.
Một lần nữa cảm ơn những chia sẻ của ông.
Trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với câu chuyện hội nhập tuần này.
Cuối tháng 3, tại Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm.
Với Thủ tướng Séc Andrej Babis để trao đổi một số biện pháp hợp tác trong phòng chống dịch COVID-19.
Chuyến bay đầu tiên của một hãng hàng không Việt Nam thực hiện bay thẳng từ Việt Nam đến Cộng hòa Séc.
Chuyến bay tỉnh nghĩa cứu trợ người Séc và người Séc gốc Việt.
Còn đang ở Việt Nam trở về nước giữa mùa dịch covid mười chín.
70 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc luôn được thực hiện hóa.
Bằng những hành động cụ thể của các cấp lãnh đạo cao và những kết quả thiết thực.
Mối quan hệ giữa Cộng hòa Séc và Việt Nam rõ ràng đã được xây dựng và phát triển trong 70 năm qua.
Trong vòng 3 năm trở lại đây, người dân bản xứ, chính những người dân Séc đã đặt người Việt Nam vào vị trí thứ hai.
Trong bảng đánh giá cộng đồng người nước ngoài được yêu thích nhất này.
Đây là một bước tiến vô cùng to lớn và là một thành công đối với mối quan hệ giữa hai nước.
Tại vì khi mà ngay cả những người dân bình thường của hai nước cũng nhìn nhận về nhau như những người bạn.
Thì công việc của các nhà ngoại giao sẽ trở nên dễ dàng và thuận lợi hơn rất nhiều.
Tôi cũng rất vui khi công chúng Séc quý mến người Việt Nam.
Tại Cộng hòa Séc hiện có gần 100.000 người Việt đang sinh sống, học tập và làm việc.
Đặc biệt là trên mỗi tỉnh thành của Cộng hòa Séc thì đều có ít nhất một gia đình người Việt sinh sống.
Giữa tâm dịch COVID-19, hàng trăm nghìn chiếc khẩu trang do các công xưởng tự phát của cộng đồng người Việt.
Trên khắp các tỉnh thành của Cộng hòa Séc cùng hàng trăm vật phẩm y tế và tiền mặt ủng hộ của cộng đồng.
Đã được trao tới các bệnh viện, các trường học và người dân sở tại.
Những hành động và nghĩa cử cao đẹp ấy đã nhận được sự đánh giá và sự cảm kích của lãnh đạo và người dân sở tại.
Thật tuyệt vời, tôi muốn gửi đến các bạn lời cảm ơn chân thành nhất.
Tôi thực sự khâm phục các bạn về những nghĩa cử cao đẹp và nhân văn đó.
Thay mặt chính phủ và văn phòng chính phủ Séc, và tôi cũng có thể thay mặt cả ngài Thủ tướng cảm ơn đất nước Việt Nam.
Và.
Những người đồng bào người Việt Nam của chúng tôi, cảm ơn tất cả các bạn vì món quà này.
Tôi thực sự rất trân trọng và đây là biểu hiện của sự đoàn kết giữa nhân dân hai nước và là khởi đầu hợp tác mới trong tương lai.
Mối quan hệ hợp tác với Việt Nam là vô cùng đặc biệt và tôi tin rằng chúng ta cùng nhau nhanh chóng vượt qua đại dịch COVID-19 này.
Về quan hệ thương mại giữa hai nước, năm 2019 vừa qua, tổng kim ngạch thương mại đạt gần 1,2 tỷ usd.
Trong đó Việt Nam xuất khẩu sang Séc gần 1 tỷ đô la Mỹ. Trên lĩnh vực.
Đầu tư, Cộng hòa Séc đầu tư vào Việt Nam khoảng 35 dự án với tổng số vốn 100 triệu đô la Mỹ.
Hai bên cũng nhận định đây là con số chưa xứng với tiềm năng mà hai bên có được.
Thì hai bên đang hướng tới thúc đẩy xúc tiến thương mại trên mọi mặt.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình đối ngoại và hội nhập tuần này của chúng tôi.
Thân ái chào tạm biệt.